Văn phòng Chính phủ đã tổ chức lễ quyên góp ủng hộ đồng bào các tỉnh miền Trung khắc phục hậu quả của cơn bão số 10.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng các phó thủ tướng Chính phủ và toàn thể cán bộ, công chức, viên chức, người lao động Văn phòng Chính phủ đã tham dự buổi lễ.
Sau khi tóm tắt những thống kê thiệt hại to lớn về người và của do cơn bão số 10 gây ra vừa qua, Bộ trưởng Chủ nhiệm Mai Tiến Dũng nhấn mạnh.
Với tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách, thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng, Văn phòng Chính phủ kêu gọi toàn thể cán bộ, công chức, viên chức, người lao động.
Quyên góp ủng hộ và chia sẻ mất mát, thiệt hại nặng nề của đồng bào các tỉnh miền Trung do bão số 10 gây ra.
Toàn bộ số tiền trong đợt quyên góp này sẽ được chuyển ngay tới đồng bào các tỉnh miền Trung.